Sáng nay ngày 2 tháng 1 tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành đoàn Tp Hcm đã tổ chức lễ tuyên dương 12 công dân trẻ tiêu biểu của thành phố năm 2019.
Đến dự và tuyên dương các gương mặt trẻ tiêu biểu năm 2019 có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp hcm.
Năm 2019, từ 72 hồ sơ đến từ rất nhiều đơn vị gửi về.
Sau các bước triển khai, thẩm định hồ sơ, bình chọn trên mạng.
Hội đồng bình chọn đã họp xét và thống nhất bình chọn danh hiệu công dân trẻ tiêu biểu Tp Hcm năm 2019.
Cho 12 điển hình xuất sắc trên các lĩnh vực học tập, nghiên cứu, lao động, rèn luyện và cống hiến.
Cuộc vận động bình chọn tuyên dương công dân trẻ tiêu biểu năm 2019 là một trong những hoạt động thường niên.
Của Thành đoàn Tp hcm nhằm phát hiện, tuyên dương và nhân rộng những điển hình thanh thiếu nhi sống đẹp.
Sống có lý tưởng, lấy người thật, việc thật để giáo dục, định hướng lối sống cho thanh thiếu nhi.
Đồng thời là giải pháp trọng tâm thực hiện việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.